Tại diễn đàn tổng kết 15 năm kinh tế tập thể, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ đã nhấn mạnh, làm kinh tế không phải chỉ dựa vào chính sách mà cần có sự nỗ lực, dám nghĩ, dám làm của các thành viên.
Chính vì vậy, những năm gần đây, sự tham gia của doanh nghiệp trong mối liên kết giữa hợp tác xã, doanh nghiệp và nhà nông đã tạo ra được hiệu quả bước đầu cho kinh tế hợp tác xã, phù hợp với tinh thần của hợp tác xã kiểu mới.
Không phải dậy từ 2 giờ sáng ra đồng làm ruộng, cũng không phải vất vả lo nghĩ năm nay lúa có được mùa hay không.
Từ 2 năm nay, bà Sắc đã cho doanh nghiệp thuê 6 sào ruộng của nhà mình để chuyển đổi sang trồng dưa lưới công nghệ cao. Sau 2 vụ, năng suất thu được gấp nhiều lần so với trồng lúa.
Bây giờ sang quy trình trồng dưa này thì nó nhẹ nhàng hơn, mà nó không vất vả, không phải dậy thức khuya dậy sớm mà năng suất thì nó cao hơn.
Theo sự giới thiệu của hợp tác xã, doanh nghiệp tham gia thuê đất của dân, giúp nông dân quy hoạch sản xuất, chuẩn bị sẵn đầu ra nên nông sản không lo bị ế hay mất giá như những năm trước.
Hợp tác xã sẽ là cầu nối giữa doanh nghiệp và người nông dân. Doanh nghiệp sẽ là người mang lại cái nguồn lợi đối với người nông dân, là trực tiếp đưa cái sản phẩm này là cái đầu ra cho các siêu thị.
Trong điều kiện hoạt động ngày càng khó khăn theo cơ chế thị trường.
Ruộng đất thu hẹp nhường chỗ cho công nghiệp dịch vụ đô thị.
Hợp tác xã Đan Phượng đã tích tụ dụng đất, giao đất cho hội sản xuất kinh doanh hiệu quả.
Ước tính đến cuối năm 2019, 1.477 thành viên trong hợp tác xã Đan Phượng còn tạo ra nguồn vốn hơn 11 tỷ đồng, hỗ trợ các thành viên trong hợp tác xã kinh doanh theo hình thức hưởng tỷ lệ phần trăm góp vốn.
Giai đoạn hiện nay không chỉ dừng lại ở đó mà hợp tác xã tiếp tục thực hiện đến việc tích tụ ruộng đất tập trung.
Thu gom đất của người dân và giao lại cho một hộ có đủ năng lực, có điều kiện sản xuất thì mới sản xuất hàng hóa để áp dụng những cái tiến bộ khoa học công nghệ, đem lại giá trị hiệu quả trên đơn vị diện tích, sản xuất ra những sản phẩm mà thị trường cần.
Tránh cái khuynh hướng là giờ hợp tác xã lập ra để mà đi chờ đợi các cái chính sách của nhà nước mà không có chủ động, không có tự lực, không có vươn lên.
Kinh nghiệm là nếu mà nhà nước mà hỗ trợ.
Không có đúng định hướng thị trường thì không thành công được, báo cáo chị.
Nghị quyết số 13 của Trung ương về kinh tế tập thể đã nêu hiệu quả quan trọng nhất của hợp tác xã kiểu mới là phải hỗ trợ phát triển kinh tế hộ gia đình.
Sáu xào ruộng nhà bà Sắc chuyển đổi trồng được 4.300 gốc dưa lưới, giá bán trung bình là 50.000 đồng một cân.
Chỉ một tháng nữa, bà có thể thu hoạch cho thị trường Tết Nguyên đán.
Tham gia hợp tác xã kiểu mới, bà không còn canh cánh lo miếng cơm như trước.